Liên quan đến vụ triệt phá đường dây hoạt động tín dụng đen tại khu công nghiệp Amata, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Qua công tác điều tra xác minh, vào ngày 24 tháng 6, Công an thành phố Biên Hòa đã ra quyết định tạm giữ hình sự 5 đối tượng để tiếp tục điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Năm đối tượng bị tạm giữ hình sự gồm Nguyễn Tiến Thành, Nguyễn Văn Sơn, Nguyễn Văn Nam và Nguyễn Thế Anh cùng quê tỉnh Ninh Bình, Bùi Quang Hưng trú tại thành phố Nam Định.
Các đối tượng này đều thuê trọ tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa để hoạt động cho vay tiền trả góp với lãi suất từ 15 cho đến 20% một tháng.
Bước đầu xác định nhóm của Thành đã cho 5 khách hàng vay tiền và thu lợi bất chính hơn 100 triệu đồng.
Trước đó vào chiều ngày 22 tháng 6 tại khu vực cổng khu công nghiệp Amata, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Sơn đang thực hiện hành vi thu tiền trả góp của một người phụ nữ.
Qua đấu tranh, Sơn khai nhận đã cho chị này vay 30 triệu đồng và thu cả gốc lẫn lãi là 42 triệu đồng trong vòng 22 ngày, tương đương với 40% tiền gốc.